Nguyễn Thị Thùy Trang, Ủy viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co-op nhiệm kỳ, Trưởng Ban Kiểm soát Sài Gòn Co-op.
Kết luận điều tra cho rằng hành vi của Diệp Dũng và Võ Thành Trung, Tôn Thất và hành vi của các bị can còn lại gây thiệt hại cho Sài Gòn Co-op số tiền hơn 115,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra đang tiến hành điều tra thu thập tài liệu để xác minh nguồn gốc số tiền 3.000 tỷ đồng mà các cá nhân, công ty góp vào Sài Gòn Co-op vào tháng 6 năm 2000.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của các cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý theo quy định.
Nhằm khắc phục nguy cơ bị đình chỉ giao dịch cổ phiếu, FLC dự kiến sẽ phát hành báo cáo tài chính năm 2021, kiểm toán trong tháng 9 và tổ chức họp Đại hội đồng cổ đông thường niên trong tháng 11 năm nay.
Cụ thể, FLC vừa có báo cáo với Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và HOSE về lộ trình khắc phục các vi phạm.
Theo đó, FLC cho biết đã ký kết hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán An Việt để kiểm toán các báo cáo tài chính năm 2000.
Từ 21 tháng 7 năm 2022. Trước đó, FLC đã đề nghị Bộ Tài chính và Ủy ban Chứng khoán hướng dẫn hỗ trợ FLC giải quyết vướng mắc về kiểm toán các báo cáo tài chính.
Trên cơ sở sự hướng dẫn của Ủy ban Chứng khoán và sự hỗ trợ của Kiểm toán An Việt, FLC kỳ vọng có thể công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021 trong tháng 9.
Theo FLC, ngay sau khi phát hành báo cáo này, Hội đồng Quản trị sẽ triệu tập họp Đại hội đồng cổ đông năm 2022, dự kiến tổ chức vào tháng 11.
Tại cuộc họp này, Hội đồng quản trị sẽ trình thông qua nội dung lựa chọn đơn vị kiểm toán soát xét các báo cáo tài chính năm 2022.
Sau đó FLC sẽ tiếp tục phối hợp với đơn vị được lựa chọn và dự kiến công bố các báo cáo tài chính bán niên 2022 soát xét vào tháng 12.
Ngoài ra, FLC mới đây vừa công bố thông tin từ ngày 17 tháng 8, ông Đặng Tất Thắng thôi giữ chức Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và thay vị trí này là ông Doãn Hữu Đoàn.
Theo số liệu từ Research and Market, thanh toán mua trước trả sau.
BNPL tại Việt Nam đang có tốc độ phát triển ấn tượng và dự kiến sẽ tăng 126,4% hàng năm để đạt 1,12 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
BNPL là mô hình thanh toán ngắn hạn cho phép khách hàng mua sắm hàng hóa ngay lập tức mà không phải trả toàn bộ chi phí một lần.
Theo đó, tiền mua hàng sẽ được tổ chức công nghệ tài chính BNPL thanh toán trực tiếp cho người bán hàng.
Khách hàng sẽ hoàn trả dần số tiền này cho tổ chức công nghệ tài chính BNPL theo từng chu kỳ, thường kéo dài trong vòng 1 đến vài tháng.
Hiện tại, BNPL đang là miếng bánh béo bở trên thị trường tài chính Việt Nam bởi tốc độ tăng trưởng của BNPL đang tính bằng lần.
Và tổng giá trị hàng hóa BNPL trong nước cũng sẽ tăng gấp 21 lần, từ 496,4 triệu đô la Mỹ năm 2021 lên đến 10,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Theo vụ nuôi trồng thủy sản, Tổng cục Thủy sản, ngành hàng cá tra đã tăng trưởng mạnh trong 7 tháng đầu năm 2000.
Giá cá tra giống có thời điểm duy trì ở mức cao kỷ lục.
Trong hơn 2 năm qua do nguồn cung hạn chế, sức mua tăng.
Hiện giá cá tra thương phẩm có thời điểm tăng khoảng 10.000 đến 13.000 đồng một kg so với 6 tháng cuối năm ngoái.
giao động từ 28.000 đến 30.000 đồng một kg.
Giá cá tra giống do nguồn cung hạn chế, sức mua tăng, đạt khoảng 45.000 đến 50.000 đồng một kg giống, loại 30 đến 35 con một kg.
Kim ngạch xuất khẩu cá tra tính đến ngày 15 tháng 7 đạt 1,52 tỷ đô la Mỹ, tăng 79,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với giá cá nguyên liệu và xuất khẩu thuận lợi trong năm nay, các tổ chức cá nhân tham gia chuỗi sản xuất, ương dưỡng giống, nuôi thương phẩm, chế biến, xuất khẩu đều có lãi.
Tuy nhiên, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng lưu ý trong chuỗi sản xuất chế biến xuất khẩu cá tra, con giống là khâu then chốt.
Vì vậy, cần phải ứng dụng công nghệ mới vào công đoạn ương dưỡng cá tra nhằm nâng cao tỷ lệ sống, giảm sự phụ thuộc vào tài nguyên nước và điều kiện tự nhiên.
Thưa quý vị, cả nước hiện có gần 4.000 tòa nhà cao tầng, siêu cao tầng tập trung ở các thành phố lớn, trung tâm kinh tế xã hội.
Do có nhiều công năng kết hợp, chất cháy lớn cùng với sự tập trung đông người nên luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Vì vậy, việc đảm bảo an toàn tại đây là yêu cầu hết sức cần thiết, cần có nhiều giải pháp để hạn chế các mối nguy hiểm xảy ra tại đây.
Trong đó có ứng dụng chuyển đổi số, sử dụng trí tuệ nhân tạo IoT.
Trí tuệ nhân tạo đóng vai trò quan trọng trong việc thay đổi cách thức hoạt động trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Như việc lập kế hoạch về nguồn lực, mô phỏng, tính toán các mối nguy hiểm cũng như các phương án chữa cháy hiệu quả nhất.